Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ tin báo cướp.
Tại phòng giao dịch Phú Lợi của ngân hàng Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển.
Vào chiều qua, hai đối tượng bịt kín mặt, đội mũ, mặc áo khoác tối màu, chạy xe máy đến phòng giao dịch Phú Lợi.
Của Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển, sau đó giả làm khách vào trong ngân hàng.
Một trong hai đối tượng đã cầm súng đe dọa nhân viên ngân hàng, bảo vệ và những người có mặt.
Ở phòng giao dịch buộc đưa tiền.
Theo đại diện ngân hàng, do các tài sản đều đã được cất giữ an toàn.
Hai đối tượng không cướp được gì nên tẩu thoát khỏi hiện trường.
Công an cũng có mặt ngay sau đó để thu thập thông tin hình ảnh camera truy tìm đối tượng.
Cướp giật điện thoại của người đi đường, một đối tượng đã bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ sau 1 giờ đồng hồ gây án.
Vào sáng ngày 3 tháng 3, Công an huyện Hưng Nguyên nhận được đơn trình báo của một phụ nữ.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Vinh về việc bị cướp một chiếc điện thoại khi đang đi đường.
Công an huyện Hưng Nguyên đã tổ chức nhiều mũi trinh sát để ra soát truy tìm đối tượng.
Chỉ sau 1 giờ đồng hồ, bằng các biện pháp nghiệp vụ đã bắt giữ được Nguyễn Văn Tuấn Anh.
Trú tại huyện Hưng Nguyên.
Tuấn Anh khai nhận thực hiện hành vi cướp giật tài sản để bán lấy tiền tiêu xài.
Liên quan đến vụ nổ súng bắn nhau.
Tại ngã tư đường Trần Hưng Đạo, Phan Đình Phùng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Công an tỉnh Bình Định cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đó là Trần Công Sĩ, Nguyễn Duy Khương và Nguyễn Thành Quý cùng chú tại tỉnh Bình Định.
Như tin đã đưa, vào sáng ngày 28 tháng 2, Sĩ điều khiển xe máy đến đường Trần Hưng Đạo.
Thành phố Quy Nhơn thì gặp Nguyễn Thành Quý điều khiển xe máy chở theo Nguyễn Duy Khương.
Khương đã dùng súng bắn Sĩ để trả thù mâu thuẫn trước đó, đối tượng Sĩ cũng dùng súng bắn trả.
Được biết, Khương và Sĩ là hai đối tượng có nhiều tiền án và nghiện ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ án.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với lực lượng biên phòng triệt phá thành công chuyên án.
Bắt một đối tượng, thu giữ gần 12 viên ma túy tổng hợp.
Tại địa phận xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa, lực lượng chức năng bắt quả tang Võ Quyết Thắng.
Trú tại huyện Hướng Hóa, đang vận chuyển 12 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình đấu tranh, Thắng thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và khai nhận trước đó cũng đã tiến hành giao dịch.
với một đối tượng tại khu vực trên